Ngày 20 tháng 3, một vụ cháy lớn đã xảy ra và thiêu rụi gần như hoàn toàn một xưởng sản xuất sơn.
Ở phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cùng ngày, tại phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng cũng đã xảy ra một vụ cháy.
Tại căn hộ trung cư. Rất may cả hai vụ cháy đều không gây thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 8 giờ cùng ngày, một số công nhân đang làm việc thì phát hiện lửa bốc lên.
Bên trong xưởng sơn nên sử dụng các vật dụng để dập lửa và báo lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Đồng Nai đã điều 5 xe chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, phối hợp với chính quyền địa phương và người dân dập lửa.
Đến khoảng 10 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến xưởng sơn rộng cả trăm mét vuông bị đổ sập.
Nhiều tài sản gỗ giá trị bên trong bị cháy đen.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ cháy và thống kê thiệt hại.
Cũng trong sáng ngày 20 tháng 3, tại căn hộ 503, khu trung cư số 4, phường Mỹ An.
Quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng bốc cháy dữ dội.
Đám cháy được phát hiện khi chủ căn hộ vắng nhà.
Người dân tự dùng búa phá cửa để khống chế đám cháy.
Tuy nhiên, lửa bùng phát nhanh và dữ dội.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng có mặt kịp thời để triển khai phương án chữa cháy.
Sau 30 phút, đám cháy hoàn toàn được dập tắt.
Vụ cháy không có thiệt hại về người.
Nguyên nhân vụ cháy đang được các ngành chức năng điều tra làm rõ.